Bướu nhân tuyến giáp hay còn gọi là bướu cổ là một bệnh khá phổ biến trong các bệnh lý về tuyến giáp.
Các phương pháp điều trị tình trạng này tùy thuộc vào kích thước của bướu và bản chất rối loạn tuyến giáp.
Có thể là thuốc hoặc phẫu thuật.
Liệu pháp phẫu thuật thường được chỉ định khi bướu quá to, chèn ép lên các cơ quan khác.
Đa phần các trường hợp có bướu nhân tuyến giáp đều không biểu hiện triệu chứng lâm sàng rõ ràng.
Chỉ khi thực hiện thăm khám sức khỏe định kỳ hoặc trong một lần ngẫu nhiên kiểm tra bệnh lý khác thì bệnh nhân mới phát hiện ra.
Tuy nhiên, nếu bướu nhân phát triển quá lớn thì cũng gây ra những biểu hiện mà người bệnh có thể cảm nhận được.
Ví dụ như quan sát thấy có khối u nhô ra tại cổ hoặc vùng cổ gia tăng về kích thước.
Bướu nhân tuyến giáp gây chèn ép thực quản, khí quản khiến bệnh nhân bị khó thở, đau và khàn họng.
Xuất hiện chứng cường giáp với các biểu hiện như lo lắng, run tay, tăng tiết mồ hôi, nhịp tim nhanh.
Sụt cân không rõ lý do mặc dù rất thèm ăn, loãng xương, dễ kích động.
Đặc biệt nguy hiểm là tình trạng nhiễm độc giáp cấp vì nếu không được cấp cứu kịp thời có thể khiến bệnh nhân tử vong.
Một vài triệu chứng suy giáp như có cảm giác lạnh hoặc sợ lạnh, mệt mỏi, gặp vấn đề về trí nhớ, da khô, táo bón, trầm cảm.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Thị Bích Nga, giảng viên cao cấp trường Đại học Y Hà Nội.
nguyên Tổng thư ký Hội Nội tiết Đái tháo đường Việt Nam để hiểu rõ hơn về nguyên nhân gây bệnh. Về bướu tuyến giáp to lên ấy, thì bướu tuyến giáp to lên gặp trong rất nhiều các cái trường hợp. Thứ nhất là chúng ta phải kể đến là bướu cổ đơn thuần. Bướu cổ đơn thuần chúng ta hay gặp ở những cái vùng mà thiếu iốt. Thì ngày trước đây ấy, thì ở miền núi chúng ta hay thiếu iốt, nhưng bây giờ chúng ta trộn muối ăn vào trong iốt rồi thì các cái vùng núi cao của chúng ta cũng sử dụng các cái muối mà có chứa iốt, thì tỷ lệ bướu cổ đơn thuần ở vùng núi.
Thế còn lại bướu cổ đơn thuần thì cũng rất hay gặp ở phụ nữ ở vào các giai đoạn nào, các giai đoạn mà dậy thì.
Lúc là nhu cầu cái chức năng tuyến giáp nó cũng cần sản xuất một lượng hormone nhiều hơn thì tuyến giáp nó cũng phát triển to hơn để nó đáp ứng với nhu cầu của cơ thể.
Hoặc là trong một số trường hợp mà trong các cái trường hợp mà mang thai hoặc cho con bú thì nhu cầu của tuyến giáp cũng cần hoạt động nhiều hơn bình thường.
Thì những cái phụ nữ trong giai đoạn dậy thì, trong giai đoạn mang thai hoặc cho con bú thì tuyến giáp.
Cũng có thể to ra, người ta gọi là bướu cổ đơn thuần.
Thì đấy là do tuyến giáp to ra chứ còn không có u gì trong tuyến giáp.
Chúng ta phải hiểu là như thế.
Thì những cái trường hợp như thế thì chúng ta bướu cổ đơn thuần thường là do như vậy.
Thì chúng ta sẽ bổ sung iốt cho những cái vùng mà thiếu iốt hoặc là cho các cái trẻ em gái, đặc biệt là trẻ em gái trong cái tuổi dậy thì.
Chúng ta bổ sung iốt hoặc là phụ nữ mang thai hoặc phụ nữ cho con bú.
Chúng ta đều phải bổ sung iốt trong cái giai đoạn đó để cung cấp đủ iốt để tổng hợp hormone tuyến giáp.
Cần cho sự phát triển các cái tế bào não của em bé để cho em bé thông minh.
Thì đấy là cái phần biểu bướu cổ đơn thuần.
Còn bướu giáp cũng to lên toàn bộ trong cái trường hợp mà chúng ta bị bệnh cường giáp.
Đặc biệt nguyên nhân cường giáp hay gặp nhất là bệnh Basedow.
Bệnh bướu cổ Basedow nghĩa là trong cơ thể chúng ta sản xuất ra.
Nó là bệnh tự miễn dịch và nó tự sản xuất ra các cái kháng thể kháng tuyến giáp.
Và vì vậy nó làm cho tuyến giáp tăng cường sản xuất ra hormone.
Đấy thì người ta gọi là bướu cổ.
Hoặc là cường giáp hoặc là nhiễm độc giáp Basedow thì đấy cũng là một chung.
Là cái từ ngữ chung để chúng ta gọi một cái căn bệnh gọi là tuyến giáp nó tăng sản xuất lên hormone quá.
Và là cường giáp hoặc nhiễm độc giáp do Basedow.
Còn có rất nhiều các nguyên nhân cường giáp khác nữa nhưng mà hay gặp nhất là cường giáp do Basedow.
Thì tuyến giáp cũng to ra.
Còn bướu cổ cũng to ra mà nó không có u gì trong tuyến giáp đâu.
Nó là do tuyến giáp to ra trong trường hợp mà bị suy giáp.
Suy giáp thì suy giáp là do bản thân tuyến giáp.
Nó cũng không sản xuất được hormone.
Do vậy mà các cái hormone của tuyến yên là cái TSH ấy, là hormone của tuyến yên.
Nó phải tăng cường sản xuất ra để nó kích thích tuyến giáp tăng sản xuất ra hormone.
Thì cái TSH tăng lên nó cũng làm cho các cái tế bào tuyến giáp phì đại và tuyến giáp cũng to ra.
Thì đấy cũng là những cái trường hợp mà suy giáp thì tuyến giáp cũng to ra.
Trường hợp cường giáp thì bản thân tuyến giáp tăng hoạt động cũng làm cho tuyến giáp to ra.
Bướu cổ đơn thuần thì tất cả những cái trường hợp đấy là không.
Tuyến giáp là bướu cổ to ra chứ là tuyến giáp to ra chứ hoàn toàn không có u gì.
Đấy, thì tùy theo các nguyên nhân như vậy thì người ta sẽ điều trị.
Bướu cổ đơn thuần thì do thiếu iốt thì bù iốt.
Còn cường giáp thì người ta phải điều trị cường giáp.
Còn suy giáp thì người ta cũng điều trị suy giáp.
Thì những cái trường hợp đấy thì tuyến giáp nó sẽ nhỏ lại.
Một số các trường hợp thì bẩm sinh là tuyến giáp nó.
Bình thường thì nó ở sâu phía.
Sau cái phần cơ ức đòn chũm nó nằm ở dưới sụn nhẫn giáp.
Nhưng một số các trường hợp thì tuyến giáp nó có thể là.
Hoặc là những người gầy chẳng hạn thì cái tuyến giáp nó có thể lộ hơn chẳng hạn.
Hoặc là bẩm sinh là tuyến giáp kích thước nó cũng có thể nó cũng to hơn một chút so với những người bình thường.
Thì nó cũng giống như là chúng ta có các cái cấu trúc cơ thể của mỗi người nó cũng sẽ khác nhau.
Đấy, thế thì nhưng mà nó không phải là u.
Đấy, thì chúng ta phải hiểu như thế.
Thế còn lại thì.
Các cái biếu nhân tuyến giáp thì.
Các cái bướu nhân tuyến giáp thì nó chính là các cái u của tuyến giáp.
Các cái u lành tính thì thường chiếm là đa số.
Đa phần là u tuyến giáp.
Thì những cái u lành tính thì thường là những u nào?
Là u nang tuyến giáp chẳng hạn.
U nang tuyến giáp nghĩa là trong nó chứa chứa các cái dịch nang nang keo thôi. Đấy.
Thì đấy là u nang lành tính.
Cái thứ hai nữa là các cái u tuyến giáp.
Lành tính mà.
Những cái u mà nó không sản xuất ra hormone.
Nhưng nó là gọi là các cái biếu nhân tuyến giáp lành tính thì thường gặp.
Nó rất thường gặp.
Và một loại nữa là các cái bướu nhân lành tính nhưng mà nó lại.
Những cái nhân đấy bản thân nó lại sản xuất ra hormone tuyến giáp.
Nó lại sản xuất ra hormone tuyến giáp.
Thì người ta gọi là bướu nhân tuyến giáp, nó cũng là lành tính nhưng mà.
Vì nó sản xuất ra hormone tuyến giáp quá cho nên nó gây ra thừa hormone tuyến giáp.
Và nó cũng gây ra cái biểu hiện của thừa hormone tuyến giáp hay còn gọi là nhiễm độc hormone tuyến giáp trên lâm sàng.
Thì người ta gọi cái biếu nhân đấy gọi là biếu nhân tuyến giáp lành tính, nhưng nó gọi là biếu nhân tuyến giáp nhiễm độc.
Nhiễm độc ở đây thì có nghĩa là nhiễm độc hormone tuyến giáp.
Chứ không phải là nhiễm độc là ác tính.
Thì thông thường tất cả các cái biếu nhân tuyến giáp mà sản xuất ra hormone thừa như vậy.
Người ta gọi là nhân nóng khi mà người ta làm xạ hình tuyến giáp với iốt thì những cái.
Vì nó tăng sản xuất cho nên nó sẽ tăng bắt iốt tập trung vào cái nhân đấy.
Thì người ta gọi là nhân nóng và nó tăng sản xuất ra hormone gây nhiễm độc giáp thì gọi là nhân nóng giáp trạng hoặc là nhân độc giáp trạng.
Thì những cái nhân đấy nó cũng là lành tính.
Thế còn lại một phần nhỏ nữa là các cái ung thư tuyến giáp.
Nhưng mà rất may mắn là các ung thư tuyến giáp thì đa phần để là cái ung thư tuyến giáp là ung thư tuyến giáp thể nhú.
Thể nhú là cái thể gọi là.
Có thể gọi là rất rất là lành tính trong.
Trong tất cả các loại ung thư.
Nếu như mà.
Nếu như mà nhỡ may mà ai phải bị một cái ung thư nào đấy mà được lựa chọn thì hầu như tất cả mọi người đều lựa chọn là ung thư tuyến giáp vì nó rất lành tính. Đấy.
Xin lỗi, nó vẫn là ung thư.
Thế nhưng mà.
Nhưng mà nó là cái ung thư mà nó tiến triển chậm và nó chữa.
Có thể coi là một trong các ung thư chữa khỏi được. Đấy.
Thế thì còn lại thì một số rất rất rất ít, rất rất rất nhỏ nhỏ.
Có cái ung thư tuyến giáp mà thể không biệt hóa hoặc là thể tủy thì nó tiến triển nhanh.
Thì cái tỷ lệ những cái ung thư đấy nó rất rất thấp.
Nó rất thấp.
Hầu như là trong suốt mấy chục năm làm nghề tôi mới gặp khoảng một hai các trường hợp mà ung thư tuyến giáp thể không biệt hóa và ung thư thể tủy như vậy thôi.
Thì nó rất là ít.
Do vậy mà chúng ta cũng.
Nếu như chúng ta mà có các cái.
Khối ở vùng cổ mà xác định là tuyến giáp thì chúng ta cũng đừng lo lắng quá.
Đa phần là các cái tổn thương lành tính hoặc là các cái bệnh tuyến giáp lành tính thôi.
Còn tỷ lệ ung thư thì rất thấp.
Mà mặc dù là ung thư tuyến giáp thì nó cũng đa phần là cái ung thư tuyến giáp mà thể nhú là cái thể mà có thể coi là rất tốt.
Dưới đây là những cách phòng tránh bướu nhân tuyến giáp.
Tự kiểm tra vùng cổ.
Khám vùng cổ thường xuyên bằng cách đứng trước gương, ngửa đầu ra sau và dùng tay sờ vào cổ xem có điểm gì bất thường không có thể giúp phát hiện những khối u bất thường.
Cảnh giác trước những dấu hiệu bất thường của cơ thể.
Nếu cơ thể đột nhiên có những triệu chứng lạ không rõ nguyên nhân như mệt mỏi, tăng cân đột ngột, cơ thể nhạy cảm hơn, khàn tiếng, khó nuốt thì có khả năng bạn đã bị rối loạn hormone tuyến giáp.
Hạn chế tiếp xúc với các chất bức xạ, phóng xạ.
Tiếp xúc với bức xạ trong môi trường sống và làm việc có thể dẫn đến biến đổi gen và hình thành các tế bào ung thư trong cơ thể là nguyên nhân chính dẫn tới ung thư tuyến giáp.
Đặc biệt, việc tiếp xúc với bức xạ dẫn đến nguy cơ mắc các bệnh ung thư tuyến giáp khi còn trẻ.
Hạn chế tiếp xúc môi trường có nhiều bức xạ như nhà máy hạt nhân, nơi sản xuất linh kiện điện tử.
Khi làm việc trong môi trường độc hại thì cần tuân thủ nghiêm tắc quy trình bảo hộ.
Có chế độ ăn uống lành mạnh và nghỉ ngơi điều độ.
Duy trì chế độ ăn nhiều trái cây và rau xanh, ít chất béo, hạn chế đồ ăn nhanh và các thực phẩm chế biến sẵn, dùng muối iốt và bổ sung thực phẩm giàu iốt như tảo, rong biển, hải sản, thực phẩm giàu magie như hạt điều cũng tốt cho tuyến giáp.
Chế độ ăn uống lành mạnh có thể giúp duy trì cân nặng khỏe mạnh và ngăn ngừa ung thư tuyến giáp.
Khám sức khỏe định kỳ, tầm soát ung thư định kỳ là cách thức hiệu quả để phát hiện ra ung thư tuyến giáp giai đoạn đầu.
Tránh xa các chất kích thích. Sử dụng rượu, bia, thuốc lá và các chất kích thích sẽ làm tăng nguy cơ mắc các bệnh ung thư nói chung và ung thư tuyến giáp nói riêng.